Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 34 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần thứ hai về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư công.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu cho rằng luật này phải giải quyết được vấn đề thực tế. Nó có hai lý do.
Qua các kỳ họp, các đại biểu đều nêu vấn đề đầu tư công hết sức trì trệ.
Vì vậy, khi sửa đổi luật này, cần bám sát quan điểm, rà soát các nội dung không hợp lý để sửa đổi.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắt và thúc đẩy nâng cao hiệu quả hoạt động đầu tư công.
Hạn chế tối đa việc sửa các quy định chưa thực sự cần thiết. Nó có hai lý do. Một đấy là có một số vướng mắc liên quan đến luật đầu tư công. Nhưng cái chính là liên quan đến vấn đề là tổ chức thực hiện cái luật đầu tư công. Đấy. Thế thì bây giờ vấn đề chúng ta mà bây giờ là nói là cái luật.
Này để ba kỳ họp thì tôi thấy nó không giải quyết được cái vấn đề của thực tế. Không giải quyết được vấn đề của thực tế. Và như vậy là cũng không giải quyết được những cái tồn đọng mấy lâu nay chúng ta đã thừa nhận. Chúng ta nên cố gắng để có thể nó trình Quốc hội thông qua tại cái kỳ họp này này. Mà muốn thông qua tại kỳ họp này đấy thì chúng ta lại xem lại cái phạm vi điều chỉnh của cái dự luật này đến đâu. Nhất trí với ý kiến của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Luật này phải giải quyết được những vấn đề vướng mắc mà thực tế đặt ra.
Cần xem lại khái niệm đầu tư công, xem có xung đột với các khái niệm ở luật khác hay không.
Đặc biệt là luật ngân sách nhà nước.
Nếu đưa vào luật đầu tư công những cái khoản cấp bù lãi suất tín dụng ưu đãi.
Rồi vốn điều lệ cho các ngân hàng chính sách, quỹ tài chính ngoài ngân sách nhà nước.
Hay là hỗ trợ các đối tượng chính sách khác theo quyết định của Thủ tướng.
Thì nó xem lại luật quản lý vốn đầu tư, quản lý vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất kinh doanh tại doanh nghiệp.
Hay là luật ngân sách nhà nước, vân vân, để đảm bảo cho nó chặt chẽ.
còn năm hai nghìn hai mươi khi được quản lý vốn nhà nước đầu tư
Tịch Quốc hội cũng nhắc đến vụ việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất rừng, đất lúa của tỉnh Bình Thuận.
Để thực hiện các dự án trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay vấn đề này đang gặp nhiều vướng mắc, phải xin ý kiến Quốc hội.
Quốc hội có thể giải quyết được bằng một cái đưa vào một cái điều trong nghị quyết kỳ họp.
Để giải quyết những cái việc cá biệt như thế, nhưng đã đến mức cần thiết là thay đổi hết.
Vì nếu thay đổi cái chỗ này trong luật đầu tư công á.
Thì phải sửa lại luật đầu tư, sửa lại luật đất đai, nó sẽ đụng tới những cái luật khác. Các đại biểu.
Nhất trí với quan điểm, luật đầu tư công vướng mắc ở đâu thì sửa ở đó, chứ không phải là sửa tất cả các nội dung của luật này, vì luật đầu tư công liên quan đến nhiều luật quan trọng khác.
Cạnh đó, đa số ý kiến đại biểu Quốc hội cũng thống nhất với quy định Quốc hội quyết định kế hoạch đầu tư công trung hạn, bao gồm tổng mức đầu tư, tiêu chí, danh mục và mức vốn bố trí cho từng dự án chi đầu tư từ ngân sách trung ương nhằm bảo đảm công khai minh bạch, dân chủ trong xem xét, quyết định những vấn đề liên quan đến ngân sách nhà nước, cũng như bảo đảm quyền hạn trách nhiệm của Quốc hội trong quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.